Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố 4 bị can về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng trong vụ án xảy ra tại Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam, Ban Quản lý Dự án Đường cao tốc Đà Nẵng, Quảng Ngãi và các đơn vị liên quan.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án hình sự vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam, Ban quản lý dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi và các đơn vị liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 43C03P13, quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra đã quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với 4 bị can về tội vi phạm quy định về xây dựng hậu và gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại điều 298 Bộ luật hình sự năm 2015, gồm Nguyễn Tiến Thành, nguyên giám đốc Ban quản lý dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi, Hà Văn Bình, nguyên giám đốc gói thầu số 7, Ban quản lý dự án đường cao tốc Đà Nẵng.
Phó Giám đốc Công ty Phương Thành, Giám đốc Ban điều hành gói thầu số 5 và Nguyễn Thành An, thành viên Senco 1, Phó Giám đốc Ban điều hành gói thầu số 7. Các đối tượng trên đã có hành vi sai phạm gây thiệt hại trong quá trình thi công, nghiệm thu dự án đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Ngày 14 tháng 11 năm 2019, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt triển khai thực hiện đúng quy định của Bộ Luật Tố tụng Hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra mở rộng vụ án, củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can để khởi tố, hành vi của các đối tượng liên quan, xác minh tài sản để thu hồi, kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật.
Mỗi mùa mưa bão thì người dân nơi đây lại nơm nớp lo sợ triều cường, sóng biển xâm thực gây sạt lở, uy hiếp tài sản và tính mạng của mình. Họ vẫn từng ngày mong mỏi có được một kè biển vững chắc để an tâm làm ăn, sinh sống.
Sinh ra và lớn lên tại khu vực bãi ngang này đã hơn 60 năm, cứ tới mùa mưa bão, gia đình ông Trần Khải Trọng lại phải di dời đến nơi khác.
Nhà cửa dù đã chằng chống cẩn thận nhưng vẫn không tránh khỏi việc bị sóng biển.
Đánh vào gây sạt lở, sụt lún. Ông vẫn luôn mong mỏi có được một bờ kè vững chắc suốt bao nhiêu năm qua. Tới cái mùa đông thì phải rõ ràng là bà con ở đây ăn không ngon ngủ không yên. Cũng vì đó mà nhà nước cũng có một cái chế độ chính sách là giải.
Số để mà đi lên cái vùng định cư mới, nhưng mà do cái là cái kinh phí mà đất dự phòng của xã nó không có đầy đủ, thành thử chỉ có một khoản nào đó thôi. Đấy, nhưng mà đó nó cũng cộng lại nữa là cái gì? Là cái điều kiện sinh sống của bà con nó không thuận lợi. Thành thử là cái nguyện vọng bà con là yêu cầu được là cấp trên quan tâm, đó, tạo điều kiện giúp đỡ mà xây dựng được cái kè.
Không chỉ ông Trọng mà hàng trăm hộ dân sống ở khu vực Bãi Ngang, xã An Chấn, huyện Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cũng ngày đêm nơm nớp lo sợ sóng biển sẽ xâm thực, cuốn trôi mất nhà cửa.
Nhiều người đã tự bỏ kinh phí xây dựng kè tạm, nhưng chỉ qua một mùa bão, kè lại bị cuốn trôi, nhiều nơi nước biển xâm thực.
Lấy hết nền cát khiến nhà cửa bị nghiêng ngả, sập đổ. Nhà tôi là coi như tôi giờ không có một cái còn gì trong nhà đó, cứ hàng năm cứ khoảng ở tháng 10 đến tháng 9 là coi như là phải.
Đang đi vào đi. Cho nên chúng tôi là coi như yêu cầu cũng như nhờ là ở cấp trên rồi là ủng hộ cho coi như cái bờ kè biển của nó đều đặn để cho tôi làm ăn cho nó kinh tế nó phát triển. Chứ giờ cứ hàng năm nó xâm thực mà bỏ ra một kinh phí gì là một người dân là gì đó là như gia đình chúng tôi là một năm phải 20-30 triệu. Đang mới làm đây coi như hôm cây bão số 5 đây là tôi bỏ ra 20 triệu để tôi làm, tôi mới đang xây dựng.
Trong năm 2019, tỉnh đã đầu tư xây dựng hơn 370 mét kè biển ở khu vực từ Lăng Ông đến giáp thôn Mỹ Quang Bắc.
Còn khu vực từ Lăng Ông về thôn Mỹ Quang Nam vẫn chưa có dự án đầu tư.
Từ khi bờ kè được xây dựng ở khu vực Mỹ Quang Bắc, sóng biển lại tập trung đánh mạnh vào khu vực Mỹ Quang Nam.
Khiến tình trạng xâm thực và sạt lở lại càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Nhà nước cũng đã có cái dự án đầu tư được mới có là 371 mét thôi.
Là cái nơi đó là nơi sung yếu.
Nhưng mà còn cái nơi đây cũng sung yếu thì nhà nước cũng tiếp tục đầu tư thêm 200 mét là năm 2019.
Nhưng mà của xã thì muốn kiến nghị sao á là làm hết cái mặt biển này.
Luôn cho cái kè cho nó đảm bảo để nhân dân sống mà yên tâm.
Lao động sản xuất, không có phập phồng trong cái việc triều cường.
Tình trạng biển xâm thực sạt lở đã xảy ra ở khu vực này hơn 20 năm nay.
Thiệt hại sau mỗi mùa mưa bão lên đến hàng trăm triệu đồng.
Nếu kè biển không được xây dựng chắc chắn thì không chỉ có tài sản mà tính mạng của người dân cũng bị uy hiếp.
thiết nghĩ các cấp chính quyền cần quan tâm về việc xây dựng biển sạc lỡ
Quan tâm đầu tư xây dựng để bà con yên tâm làm ăn, sinh sống, đặc biệt là trong mùa mưa bão.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Sáng nay tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Quốc hội đã tiến hành thảo luận xung quanh hai dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Gồm dự án luật sửa đổi bổ sung điều 3 của luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Và luật xuất cảnh, nhập cảnh, quá cảnh và cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã giải trình thêm một số vấn đề được quan tâm của hai dự án luật này.
Tại phiên thảo luận, đa số các đại biểu đều tán thành với sự cần thiết ban hành hai dự án luật và đồng tình với các quy định dự thảo luật của chính phủ.
Về dự án luật sửa đổi, bổ sung điều 3 Luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, nhiều ý kiến nhấn mạnh.
Thực tế đã có nhiều vụ việc mà các đối tượng sử dụng các loại vũ khí tự chế nhưng có tính sát thương cao, hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Thế nhưng khi xử lý hình sự, vẫn còn nhiều địa phương tỏ ra lúng túng khi chưa có quy định cụ thể về hành vi sử dụng các loại vũ khí này vì không phải vũ khí quân dụng.
Thực tiễn đó cho thấy việc ban hành luật này là cần thiết.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng cho rằng việc ban hành dự án luật này là phù hợp và thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Việc ban hành luật này sẽ thuận lợi hơn việc sửa một số quy định liên quan đối với hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép hoặc chiếm đoạt vũ khí có tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng của Bộ luật hình sự.
Đối với Bộ luật Hình sự năm 2015, nếu đặt vấn đề sửa đổi bổ sung ngay tại thời điểm hiện hành là tương đối khó khăn.
Vì những quy định của Bộ luật Hình sự liên quan trực tiếp đến quyền và lợi ích của mọi cá nhân, cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Do vậy, nếu đặt vấn đề sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Hình sự thì sẽ dẫn tới có nhiều ý kiến khác nhau.
Đề nghị sửa đổi bổ sung những vấn đề khác của bộ luật mà còn nhiều vấn đề về chính sách hình sự chúng ta chưa có cái đánh giá thỏa đáng.
Đối với luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, sau khi rà soát lại toàn bộ nội dung của luật.
Thì việc sửa đổi bổ sung chỉ áp dụng đối với khoản 2 và khoản 6 điều 3 mà không ảnh hưởng tới các quyền, các điều khoản khác của luật.
Qua rà soát các quy định của Bộ luật Hình sự năm 2015 và Luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Thì việc sửa đổi luật này vừa không làm thay đổi chính sách quản lý đối với vũ khí trong quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Lại vừa không làm thay đổi chính sách xử lý hình sự đối với loại tội này suốt từ năm 1999 cho đến nay trong Bộ luật Hình sự.
Hơn nữa, việc sửa đổi bổ sung luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ thực hiện theo quy trình rút gọn.
Trình Quốc hội cho ý kiến và xem xét thông qua theo quy trình tại một kỳ họp.
Sẽ đáp ứng yêu cầu xử lý kịp thời những vụ việc, những đối tượng mà các cơ quan tố tụng đang áp dụng các biện pháp tố tụng chờ xử lý.
Như vậy, xét một cách đầy đủ toàn diện về các khía cạnh chính trị, pháp lý, sự ổn định về kinh tế xã hội, mức độ khó.
Thì việc sửa đổi bổ sung luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ như Chính phủ trình là phù hợp trong giai đoạn hiện nay.
Tiếp thu ý kiến của các đại biểu, giải trình thêm về một số vấn đề của dự án luật này.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, dự thảo luật sẽ khắc phục được những bất cập trong thực tế hiện nay.
Đặc biệt khắc phục khoảng trống pháp luật về một số hành vi sử dụng vũ khí tự chế hay chế tạo.
Mua bán, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép hoặc chiếm đoạt vũ khí có tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.
Dự thảo luật xây dựng khái niệm vũ khí quân dụng theo hướng vừa giải thích về quy chuẩn, tính năng, tác dụng, cách nhận biết và mục đích sử dụng.
Vừa liệt kê các loại vũ khí là phù hợp và thống nhất với cách giải thích về vũ khí thể thao, vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ tại Luật Quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Việc quy định vũ khí quân dụng bao gồm cả vũ khí có tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng như dự thảo của luật.
Để điểm B khoản 2 trong khoản 2 điều 3 nhằm thống nhất với quy định của Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2014.
Không để khoảng trống về pháp luật trong việc xử lý hình sự đối với các hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép, chiếm đoạt vũ khí.
Có tính năng tác dụng tương tự như vũ khí quân dụng, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Cũng trong phiên thảo luận sáng nay, Quốc hội đã thảo luận xung quanh một số quy định của dự thảo luật xuất cảnh, nhập cảnh, quá cảnh và cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Đa số các ý kiến đều tán thành với các quy định của dự thảo luật và thảo luận làm rõ thêm xung quanh một số quy định như thị thực và thị thực điện tử.
Việc đồng nhất dự án luật này với luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Tiếp thu ý kiến của các đại biểu, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng khẳng định.
Trong thời gian tới, Bộ Công an rất mong các đại biểu Quốc hội, các cơ quan tổ chức có liên quan tiếp tục cho ý kiến.
Ban soạn thảo có trách nhiệm phối hợp chặt chẽ với Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, các cơ quan hữu quan.
Tiếp thu chỉnh lý hoàn thiện dự thảo luật trình Quốc hội thông qua.
Chiều nay, Quốc hội đã tiến hành thảo luận và cho ý kiến xung quanh dự thảo nghị quyết về thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân tại các phường thuộc quận thị xã của thành phố Hà Nội.
Theo dự thảo nghị quyết, sẽ có 177 phường thuộc 12 quận và thị xã Sơn Tây của thành phố Hà Nội.
Thực hiện thí điểm không tổ chức hội đồng nhân dân cấp phường.
Tại phiên thảo luận đã và đang có nhiều ý kiến khác nhau xung quanh vấn đề này.
Đa số các ý kiến đều đồng tình với việc thí điểm không tổ chức hội đồng nhân dân.
Và cho rằng việc này sẽ tạo cơ sở pháp lý vững chắc cho việc từng bước đổi mới mô hình tổ chức chính quyền đô thị tại thành phố Hà Nội nói riêng và chính quyền đô thị trên cả nước nói chung.
Đồng thời mang lại nhiều lợi ích về giảm biên chế, chi phí, đáp ứng đầy đủ yêu cầu quản lý thực tế.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng bày tỏ băn khoăn và cho rằng việc thí điểm bỏ Hội đồng nhân dân có cơ sở pháp lý.
Chưa vững chắc theo quy định của hiến pháp và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu cũng đã thảo luận xung quanh việc điều chỉnh tên gọi nghị quyết cho phù hợp.
Hay việc mở rộng thí điểm việc bỏ tổ chức hội đồng nhân dân tại một số địa phương khác trong cả nước.
Đoàn kiểm tra số 3 của Bộ Công an do Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Sáng nay đã đến kiểm tra công tác công an năm 2019 tại Công an tỉnh Lạng Sơn.
Trong năm 2019, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn duy trì ổn định.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm, sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng diễn ra trên địa bàn.
Phòng ngừa đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Tỷ lệ điều tra khám phá án duy trì ở mức cao, đạt 87,93%, trọng án đạt 100%, bắt 308 vụ, thu trên 370 bánh heroin.
Viên ma túy tổng hợp, 666 vụ buôn lậu, buôn bán hàng giả, hàng cấm, thu giữ hàng hóa trị giá trên 17,9 tỷ đồng, 23,4 tấn pháo các loại.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, tạo môi trường thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi.
Nhận đánh giá cao những kết quả mà Công an tỉnh Lạng Sơn đã đạt được từ đầu năm 2019 đến nay.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ thực hiện thời gian tới, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị Công an tỉnh Lạng Sơn.
Cần tiếp tục chú trọng làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm.
Nâng cao quản lý nhà nước về an ninh trật tự, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đồng thời mở đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán năm 2020, giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Bùi Văn Nam cùng đoàn kiểm tra số 3 của Bộ Công an đã đến kiểm tra công tác tại Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Tại Công an tỉnh Bạc Liêu, sáng nay Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo buổi lễ.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động và bổ nhiệm Đại tá Lê Việt Thắng.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành chúc mừng Đại tá Lê Việt Thắng được bổ nhiệm chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu.
Đồng thời mong muốn trên cương vị công tác mới, Đại tá Lê Việt Thắng tiếp tục phát huy những kiến thức kinh nghiệm của mình.
Nêu cao tinh thần cách mạng, phát huy thành tích đạt được, không ngừng phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và Bộ Công an giao phó.
Cùng với Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh lãnh đạo chỉ đạo trên các mặt công tác, xây dựng lực lượng công an Bạc Liêu ngày càng chính quy, tinh nhuệ.
Trong sạch vững mạnh, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ giới thiệu và ủy quyền phát hành sách Xây dựng và phát triển thành phố thông minh, đảm bảo các chỉ số an ninh, an sinh, an toàn.
Trong bối cảnh của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư của tác giả Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự buổi lễ còn có sự hiện diện của Đại sứ quán Israel tại Việt Nam, ngài Nadav Eska, đồng chí Phạm Hồng Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Lãnh đạo các bộ ngành trung ương cùng các học giả, các nhà khoa học quốc tế và Việt Nam.
Tại buổi lễ, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành đã chia sẻ góc tiếp cận, giới thiệu những nội dung cốt lõi của công trình nghiên cứu.
Trong đó đề cập đến kết quả nghiên cứu, khảo sát, đánh giá của các đồng nghiệp trên thế giới và kết quả triển khai xây dựng thành phố thông minh tại Việt Nam.
Với góc nhìn từ phía an ninh, việc sử dụng công nghệ để xây dựng, phát triển và quản trị thành phố thông minh cũng sẽ mang đến thách thức an ninh phi truyền thống, an ninh mạng.
Vì vậy, những yêu cầu đảm bảo an ninh an toàn là thông tin rất hữu ích đối với các cấp chính quyền, thành phố, các chuyên gia công nghệ.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành kỳ vọng cuốn sách sẽ góp phần định hướng và xác lập phương pháp tiếp cận để các thành phố đô thị có được phương hướng rõ ràng hơn trong lộ trình đầu tư xây dựng và phát triển Smart City phục vụ cộng đồng.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà cũng khẳng định cuốn sách là công trình nghiên cứu giá trị, đúc kết từ thực tiễn và sự nghiên cứu sâu sắc của tác giả, rất có ý nghĩa.
Đặc biệt là đối với công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực xây dựng, phát triển và quản lý đô thị trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư với những góc nhìn từ vấn đề an ninh cốt lõi.
Ra mắt vào tháng 7 năm 2018, cuốn sách đã đạt số lượng xuất bản kỷ lục của nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật năm 2018, được chuyển thể sang tiếng Anh, xuất bản tại Mỹ và được các giáo sư, nhà khoa học hàng đầu quốc tế và trong nước đánh giá là nguồn tài liệu quý để lãnh đạo các thành phố.
Quy hoạch, quản lý, nhà chuyên môn nghiên cứu, tham khảo và khai thác hiệu quả các mặt tích cực của mô hình thành phố thông minh, hướng tới một cuộc sống tốt đẹp, an toàn và an ninh trong thời kỳ của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tại buổi giới thiệu, tác giả cũng đã ủy quyền cho báo Xây dựng là đơn vị phát hành cuốn sách.
Còn trong sáng nay tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức hội thảo ứng dụng công nghệ 4.0 trong công tác quản lý trật tự an toàn giao thông tại Việt Nam.
Tham dự hội thảo có đại diện của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cùng đại biểu một số đơn vị chức năng.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận về những ứng dụng khoa học trong công tác quản lý đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong thời gian qua.
Nhiều ý kiến cho rằng việc áp dụng hiện nay cũng chỉ mới là bước đầu với những lĩnh vực như công tác đăng ký quản lý phương tiện, phần mềm quản lý vi phạm của lái xe.
Thông tin về phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống giám sát trên toàn quốc.
Tuy nhiên, cần nhìn nhận thực tế, các đại biểu cho rằng việc ứng dụng trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông cần phải đồng bộ hơn nữa để phục vụ cho người dân tốt hơn.
Tăng cường quản lý nhà nước, giảm thiểu tai nạn và ùn tắc giao thông.
Trong thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục nghiên cứu tháo gỡ những khó khăn tồn tại, từ đó nâng cao chất lượng nguồn nhân lực trong công tác quản lý trật tự an toàn giao thông.